Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành miền Bắc.
Trong khi những ngày này tình hình thời tiết lại có hại cho sức khỏe.
Nhiệt độ xuống rất thấp nên nếu không cẩn thận thì quý vị có thể bị cảm lạnh.
Và các triệu chứng thì dễ nhầm lẫn với COVID-19 hoặc là ngược lại.
Khi cơ thể bị cảm lạnh hoặc cảm cúm thì có thể có các triệu chứng như là nghẹt mũi.
Chảy nước mũi, đau họng, đau đầu, hắt hơi, có thể có sốt nhẹ đến cao, cảm giác mệt mỏi trong người.
Một số người thì cũng có thể bị mất vị giác, sưng hạch bạch huyết.
Rõ ràng là những triệu chứng này tương đối giống với người bị mắc COVID-19.
Để hạn chế sự nhầm lẫn, trước tiên, quý vị hãy tiến hành test nhanh COVID-19 để sàng lọc tại nhà.
Sau đó thông báo cho y tế tuyến cơ sở nếu có kết quả dương tính.
Nếu âm tính thì quý vị cũng hãy đến cơ sở khám chữa bệnh để tiếp tục sàng lọc.
Và có hướng dẫn điều trị cảm cúm, cảm lạnh.
Đó là một số thông tin hữu ích trong điều kiện thời tiết miền Bắc đang khắc nghiệt như thế này.